Tại Hà Nội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an ngày hôm nay đã có buổi làm việc với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo của Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Thượng tướng Lê Quý Vương đã nhấn mạnh vai trò nòng cốt của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đối với việc thực hiện công tác phòng ngừa, Mà bốn phương châm này cũng không phải là riêng của bốn phương châm này cũng là phương châm của phòng chống tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong bối cảnh kinh tế nước ta đang trên đà phát triển.
Nhiều khu đô thị, trung cư cao tầng và công trình công cộng được xây dựng trên cả nước.
Về phương hướng, đường lối thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đồng chí yêu cầu các đơn vị chức năng tăng cường rà soát các văn bản quy phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Cháy cháy thì đây cái thực trạng thực tế thật, lúc đó mới bắt đầu quan tâm hay là thực tế năm ở đây xây dựng trong cái vụ cứu nạn cứu hộ.
Nếu phát hiện sai sót, phải kiến nghị, đề xuất thay thế, sửa đổi, bổ sung các điều luật phù hợp với tình hình thực tế, tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn nghiệp vụ cho các đội dân phòng và phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Thượng tướng Lê Quý Vương nhất trí với đề xuất của Cục về phương án kiện toàn tổ chức, phân cấp cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến cấp xã, cấp huyện nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.